Ngay sau khi áp thấp nhiệt đới mạnh lên thành bão, các tỉnh dự báo nằm trong vùng ảnh hưởng của bão số 3 gồm Hải Phòng, Nam Định, Quảng Ninh đã có công điện khẩn yêu cầu các quận, huyện khẩn trương thực hiện các nhiệm vụ cụ thể phòng chống bão số 3.
Theo đó, các địa phương cần khẩn trương kiểm đếm, thông báo cho các chủ phương tiện đang hoạt động trên biển về nơi tránh trú, tổ chức neo đậu an toàn, quản lý chặt chẽ hoạt động của tàu thủy sản, tàu du lịch, tàu vận tải, gia cố các bè nuôi thủy sản và tuyệt đối không để người trên các tàu thuyền, bè nuôi thủy sản khi có gió mạnh và bão đổ bộ, nhất là khách du lịch trên biển và các đảo, giữ liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Tổ chức kiểm tra và thực hiện biện pháp bảo đảm an toàn đê điều, công trình đang thi công, cầu tàu, bến cảng, vận động nhân dân thực hiện các biện pháp phòng chống bão, bảo vệ an toàn về người và tài sản, duy trì lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn, sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu.

Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 3 diễn biến phức tạp khó lường, khi đi vào đất liền, bão có thể ảnh hưởng các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Để ứng phó với cơn bão số 3 hình thành trên Biển Đông, ngày 31 tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh có công điện khẩn yêu cầu các địa phương khẩn trương thông báo cho các thuyền trưởng.
Chủ phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng đi và diễn biến của bão, tổ chức kiểm đếm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi và giữ liên lạc thường xuyên với các tàu thuyền.
Các lồng bè nuôi thủy sản, hải sản để kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra, kiểm tra hướng dẫn việc neo đậu tránh chú bão, khẩn trương rà soát các khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét và chủ động cảnh báo sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Đối với các huyện đảo Cô Tô và Vân Đồn, cần khẩn trương rà soát khách du lịch trên các đảo để triển khai phương án bảo đảm an toàn tùy vào diễn biến của bão để thực hiện lệnh cấm biển.